Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương, vào hồi 13 h ngày 26 tháng 12, vị trí tâm bão ở vào khoảng 13,4 độ Vĩ Bắc, 118,0 độ Kinh Đông, cách đảo Song Tử Tây khoảng 450 km về phía đông đông bắc.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 12, giật cấp 14.
Dự báo trong 24 giờ tới, bão di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc, mỗi giờ đi được khoảng 10 km. Đến 13 giờ ngày 27 tháng 12, vị trí tâm bão ở khoảng 14,4 độ Vĩ Bắc, 116,3 độ Kinh Đông, cách đảo Song Tử Tây khoảng 400 km về phía Đông Bắc.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 11, tức là từ 100 đến 115 km một giờ, giật cấp 13.
Trong 24 đến 48 giờ tiếp theo, bão di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc, mỗi giờ đi được khoảng 10 km.
Trong 48 đến 72 giờ tiếp theo, bão di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc, mỗi giờ đi được khoảng 10 km và suy yếu thành áp thấp nhiệt đới, sau đó là một vùng áp thấp, cấp độ rủi ro thiên tai do bão cấp 3.
Để chủ động ứng phó, Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai yêu cầu các tỉnh thông báo đến các tàu thuyền tìm nơi an toàn để tránh trú.
để chủ động ứng phó ban chỉ đạo trung ương về phòng chống thiên tai yêu cầu các tàu thuyền tìm nơi an toàn để tránh trú